Theo đài khí tượng thủy văn thành phố Cần Thơ, hiện nay mực nước sông Hậu đang lên cao.
Theo dự báo có khả năng vượt báo động 3 trong những ngày tới.
Mực nước sông Hậu sáng nay đã lên mức 1,91 m, sấp xỉ báo động 2.
Trong đợt chiều cường này, đỉnh chiều cao nhất có thể lên từ 2,03 đến 2,08 m.
Cao hơn báo động 3 từ 0,03 đến 0,08 m.
Xuất hiện trong các ngày từ hôm nay đến mùng 4 tháng 11.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn cấp thành phố Cần Thơ.
Sẽ tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ.
Ubnd tp Cần Thơ đã có công văn yêu cầu các sở ban ngành, Ubnd quận huyện.
Triển khai các giải pháp bảo đảm an toàn về người, tài sản.
Ổn định đời sống sinh hoạt của người dân trên địa bàn thành phố.